Liên quan đến công tác chi trả tiền hỗ trợ theo chỉ đạo của Chính phủ, vừa qua tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành chi trả tiền hỗ trợ cho những người dân có cuộc sống khó khăn do chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Việc chi trả được bảo đảm minh bạch và khách quan nhất.
Gần 340 người thuộc các đối tượng bảo trợ xã hội, người có công với cách mạng, hộ nghèo và cận nghèo trên địa bàn xã Đông Vinh, thành phố Thanh Hóa đã tập trung tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã để nhận hỗ trợ từ chính phủ do chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tại Thanh Hóa, chỉ tính riêng nhóm đối tượng chính sách thì số lượng đã lên đến 718.000 người.
Nếu tính cả nhóm lao động bị mất việc làm hoặc phải nghỉ việc không lương đang được thống kê.
Con số dự kiến lên tới trên 1 triệu người.
Tương ứng với khoảng 1.500 tỷ đồng.
Toàn bộ những danh sách đối tượng thuộc người có công, bảo trợ xã hội, khẩu thuộc hộ cận nghèo và hộ nghèo thì đã thống kê danh sách xong.
Sau khi rà soát tránh trùng đã được niêm yết công khai tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn và toàn bộ các nhà văn hóa các thôn bản.
Thông tin trên loa truyền thanh để bà con nhân dân biết, giám sát và có ý kiến tham gia.
Sau các đối tượng chính sách.
Việc chi trả hỗ trợ sẽ được chuyển tiếp sang nhóm đối tượng còn lại.
Trong quá trình này, tỉnh Thanh Hóa xác định phát huy tối đa vai trò của chính quyền cơ sở và đặc biệt là khối mặt trận Tổ quốc.
Mục tiêu là để những người khó khăn được giúp đỡ kịp thời và chi trả cho những trường hợp thực sự cần hỗ trợ.